Đây là đối tượng Nguyễn Mạnh Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi cướp tài sản.
Vì không có việc làm ổn định nên Vinh đã điều khiển xe máy của mình quanh khu vực vòi phun nước Hoàn Kiếm với mục đích tìm người nước ngoài có sơ hở tài sản thì cướp giật.
Tại đây, Vinh đã cướp được một chiếc điện thoại của nạn nhân người Hàn Quốc rồi đem bán với giá 2.200.000 đồng và ăn tiêu hết.
Em chọn khách nước ngoài là người ta không biết tiếng Việt nữa và cướp của người nước ngoài thì người ta không biết, người ta trình báo thì em chọn người nước ngoài.
Trên phố có người ta đi cướp người nước ngoài, em thấy người ta không trình báo, em đi làm theo.
Riêng trong năm 2019, Công an quận Hoàn Kiếm đã làm rõ 13 vụ.
Với 14 đối tượng có hành vi xâm hại tài sản của người nước ngoài, trong đó phát hiện xử lý 6 đối tượng là người Mông Cổ hoạt động trộm cắp tài sản.
Vì là người nước ngoài hoạt động phạm tội trên địa bàn nên có những khó khăn nhất định trong công tác đấu tranh triệt phá.
Quá trình đấu tranh thì cũng gặp khó khăn nhất định, đặc biệt là đối với đối tượng người nước ngoài.
Quá trình làm việc, một là cái công tác quản lý người nước ngoài thì vẫn còn một số cái tồn tại, nên cái việc rà soát, quản lý hoặc phòng ngừa phát hiện từ sớm.
Khi đối tượng vào cảnh Việt Nam để thực hiện phạm tội là cái này thì nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Cái việc mà phối hợp để tìm phiên dịch hoặc là công tác phối hợp với đại sứ quán có công dân vi phạm pháp luật cũng có những cái khó khăn nhất định.
Nên là cũng hạn chế phần nào đó đến công tác đấu tranh cũng như công tác thu thập tài liệu chứng cứ.
Phần lớn những vụ người nước ngoài mà khi mà bị xâm hại, họ cũng đến trình báo.
Sau khi trình báo xong thì họ lại rời di chuyển đến nơi khác hoặc thậm chí về nước.
Và nhiều trường hợp thì họ khi xảy ra bị xâm hại thì họ cũng không trình báo.
Để tránh xảy ra những vụ cướp giật gây thiệt hại tài sản của du khách, ảnh hưởng đến hình ảnh Việt Nam, môi trường du lịch.
Chính quyền, các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục thực hiện công cuộc phòng chống tội phạm cướp giật.
Riêng đối với du khách, cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản cá nhân của mình.
Cùng với đó, các công ty tổ chức lữ hành cần thường xuyên phổ biến, hướng dẫn cho du khách về cách thức quản lý, bảo vệ tài sản cá nhân, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Bình Phước vừa tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện đối với một xe máy được cho là tham gia vào đoàn xe máy lên đến hàng trăm chiếc có hành vi tụ tập dàn hàng ngang trên đường, rú ga gây mất trật tự công cộng.
Vào khoảng 13 h chiều ngày 23 tháng 2, trên đường DT 741 đoạn qua thành phố Đồng Xoài, hàng trăm xe máy đã tụ tập dàn hàng ngang.
Một số đối tượng đi xe độ.
Không đội.
Nón bảo hiểm, nẹt bô, rú ga gây mất trật tự công cộng.
Đa số các đối tượng ở độ tuổi thanh niên mới lớn.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng triển khai lực lượng để xử lý.
Tuy nhiên, các đối tượng đã nhanh chóng tăng ga bỏ chạy ra các hướng.
Khi đến đoạn dốc Tà Bế, thuộc địa phận ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã dừng xe một đối tượng được cho là đi chung với nhóm đua xe này.
Khi bị các lực lượng dừng xe, đối tượng đã bỏ đi mất và để xe máy lại.
Điều đáng nói, chiếc xe này cũng đã từng bị các lực lượng xử lý vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Còn vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 15 đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 22 tuổi, cùng trú tại thành phố Vũng Tàu về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước giữa Phan Văn Khánh và Lê Phạm Tuyển, hai đối tượng này đã rủ đồng bọn mang theo nhiều hung khí, bom xăng rồi hẹn gặp nhau để hỗn chiến.
Vào tối ngày 18 tháng 2, khi đến đường Đô Lương, nhóm của Khánh bị Tuyển và đồng bọn dùng hung khí tấn công, hậu quả làm Nguyễn Quốc An.
Đối tượng trong nhóm của Khánh bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Ngay trong đêm ngày 18 tháng 2, nhóm của Khánh tiếp tục đi tìm nhóm của.
Tuyển để trả thù. Tuy nhiên, vụ việc đã được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn. Hiện đối tượng Tuyển và đồng bọn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan công an tiếp tục xác minh làm rõ hành vi của các đối tượng và truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.